Chiều ngày 12 tháng 10 năm 2020 tại nhà Quốc hội, phiên họp thứ 49 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Đã họp tiến hành giám sát chuyên đề việc thực hiện các hiệp định thương mại tự do FTA mà Việt Nam là thành viên.
Với sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đánh giá cao kết quả thực hiện Hiệp định Thương mại Tự do trong thời gian qua.
Việc tham gia hiệp định thương mại tự do là đúng đắn, kịp thời, phù hợp với chính sách đối ngoại đa phương hóa.
Đa dạng hóa, tăng cường sự đan xen lợi ích trong mối quan hệ với các đối tác, đặc biệt là các nước lớn.
Các nước có tiềm lực về kinh tế và công nghệ hiện đại, góp phần giữ vững môi trường hòa bình và ổn định chính trị.
Tranh thủ sự ủng hộ của các nước đối tác, đồng thời nâng cao uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Vị thế quốc tế của Việt Nam được nâng lên rõ rệt.
Chính phủ và các bộ ngành trung ương cần tiếp tục rà soát, hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Chính sách để thực hiện đầy đủ các chính sách theo lộ trình đã cam kết, bảo đảm tính đồng bộ.
Hiệu quả, duy trì ổn định nhưng phải quan tâm cải cách và đơn giản hóa thủ tục hành chính.